Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội hôm nay cho biết 9 người gồm giám đốc, phó giám đốc và các đăng kiểm viên của Trung tâm đăng kiểm 2910G đang bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận về hành vi nhận tiền để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện.
Điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2018 đến tháng 9 năm 2022, các đối tượng đã nhận hối lộ khoảng 5 tỷ đồng.
Và trước Tết Nguyên đán 2023 đã bàn bạc thống nhất không khai nhận nếu bị kiểm tra.